Tham gia đợt tăng cường lần này có 121 cán bộ y bác sĩ ở nhiều chuyên khoa lâm sàng và cận lâm sàng của Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Đây đều là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết.
Theo kế hoạch được phân công của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Đoàn cán bộ tình nguyện của Y tế Công an Nhân dân sẽ trực tiếp làm nhiệm vụ tại Bệnh viện Giã chiến số 2.
Thay cho đoàn công tác số 1 đã được tăng cường từ ngày 27 tháng 5. Ngày sau lễ.
Đoàn y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế Công an Nhân dân được bố trí trên 5 ô tô khách cỡ lớn để di chuyển đến Bắc Giang.
Ngoài ra có hai ô tô chở trang thiết bị vật dụng y tế phòng chống dịch và thuốc men, thiết bị y tế phục vụ khám chữa điều trị COVID-19.
Sau hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ tại thành phố Bắc Giang.
Vào tối ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định về việc gỡ bỏ giãn cách xã hội đối.
Với thành phố bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay. Đúng vào thời điểm trên thì các điểm chốt đã đồng loạt gỡ bỏ, người dân đi lại bình thường.
Điều này thì đã đem lại sự phấn khởi, niềm vui cho người dân. Ghi nhận của phóng viên thời sự trong buổi sáng ngày hôm nay.
Ngay từ đầu buổi sáng, nhiều hàng quán đã dọn dẹp, chuẩn bị các điều kiện quay trở lại bán hàng.
Theo đó, các quán ăn được hoạt động trở lại với lượng khách chỉ được 50% công suất để hạn chế đông người.
Các dịch vụ làm đẹp, sông hơi, massage, karaoke, game online.
Tiếp tục dừng hoạt động.
Việc quyết định gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 cũng có nghĩa là cơ bản các dịch vụ đã hoạt động trở lại.
Khoảng cách cũng được nới lỏng hơn. Điều này đã đem lại niềm vui cho người dân. Người dân Bắc Giang đã mong chờ những cái hoạt động của cuộc sống bình thường này đi vào cuộc sống bình thường này rất rất nhiều ngày rồi. Vì thế hôm nay là một ngày rất phấn khởi để mọi người được ra đường thật thoải mái và được đi mua sắm không còn cảm thấy bất tiện như trước nữa. Vâng, chúng tôi không thể diễn tả hết được sự phấn khởi của người dân thành phố khi mà thực hiện quyết định bỏ giãn cách xã hội bắt đầu từ sáng nay. Việc mà thành phố Bắc Giang bỏ giãn cách xã hội đã cho thấy sự quyết tâm nỗ lực của địa phương này.

Theo đó, các chức danh lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2021-2026 bao gồm: 1. Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, số phiếu bầu 77 trên 94 phiếu. 2. Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, số phiếu bầu 82 trên 86 phiếu. 3. Ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, số phiếu bầu 85 trên 86 phiếu. 4. Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, số phiếu bầu 82 trên 86 phiếu. 5. Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, số phiếu bầu 81 trên 86 phiếu. 6. Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, số phiếu bầu 77 trên 86 phiếu. Ngoài ra, có 18 ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh được bầu tại kỳ họp thứ nhất là giám đốc các sở ban ngành của thành phố. Tại kỳ họp, bà Nguyễn Thị Lệ trúng cử Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh với tỷ lệ 95,3%, 82 trên 86 phiếu. Ông Nguyễn Văn Dũng trúng cử chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2021-2026 với tỷ lệ 96,5%, 83 trên 86 phiếu. Các chức danh trưởng phó các ban của Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 cũng được kiện toàn tại kỳ họp thứ nhất. Đáng chú ý, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã có bài phát biểu nhấn mạnh đến tầm quan trọng của đại biểu trong việc giám sát các vấn đề lớn của thành phố, trong đó có khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ông nhấn mạnh, bài học công tác giám sát của Hội đồng Nhân dân tp Hcm đối với việc triển khai tổ chức thực hiện khu đô thị mới Thủ Thiêm là minh chứng về sự hạn chế, chưa làm tròn trách nhiệm trước cử tri thành phố.
Ông Nên cũng cho biết, kỳ họp thứ nhất Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10 diễn ra trong những ngày tp Hcm siết chặt phòng chống dịch, vừa phục hồi sản xuất và triển khai đợt cao điểm tiêm chủng quy mô lớn, nhưng số lượng cử tri tham gia cuộc bầu cử đạt tỷ lệ rất cao.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm chúc mừng 94 đại biểu Hội đồng nhân dân Tp Hcm khóa mới được nhân dân tín nhiệm bầu, đồng thời hy vọng các đại biểu sẽ làm đúng, làm tốt trách nhiệm như lời hứa trước cử tri khi ứng cử.
Kính thưa quý vị, chuyển sang tin tức về phòng chống dịch. Đến sáng nay ngày 24 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 2.000 bệnh nhân Covid-19 đang điều trị tại các bệnh viện. Và trước tình hình trên, thành phố Hồ Chí Minh lên phương án chuẩn bị 5.000 giường bệnh.
Theo đó, ngoài 9 bệnh viện với quy mô 3.500 giường đang tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 trên địa bàn, ngành y tế tiếp tục tạm chuyển đổi công năng của bệnh viện huyện Bình Chánh với quy mô 500 giường và bệnh viện đa khoa khu vực Thủ Đức với quy mô 1.000 giường trở thành những.
Bệnh viện chuyên tiếp nhận điều trị bệnh nhân Covid-19, nâng tổng số giường điều trị Covid-19 trên địa bàn tp hcm lên 5.000 giường.
Sở Y tế tp hcm phân công Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm hỗ trợ nhân lực chuyên khoa nhiễm và Bệnh viện Nguyễn Tri Phương hỗ trợ nhân lực chuyên khoa hồi sức cấp cứu cho Bệnh viện điều trị COVID-19 Bình Chánh.
Bệnh viện điều trị Covid-19 Bình Chánh có quy mô 500 giường, bao gồm cả giường trẻ em với 20 giường hồi sức.

Liều, có 12.000 người hoãn tiêm sau khi khám sàng lọc, 50 người phản ứng sau tiêm 30 phút.
Nhưng tất cả đã ổn định.
trong khi đó thành phố hồ chí minh cũng đã tiêm vaccine covid mười chín
Tại khu công nghiệp, khu chế xuất là hơn 105.600 liều.
Từ 12 h ngày 24 tháng 6 năm 2021, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15, cấm tất cả các hoạt động ngoài trời.
Kể cả tắm biển, dừng các cuộc họp, hội nghị không cần thiết.
Tập trung mọi nguồn lực để khống chế dịch bệnh.
Do trước đó, tối ngày 23 tháng 6, Bình Thuận ghi nhận một trường hợp nghi nhiễm Covid 19.
Là nhân viên làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bước đầu ngành y tế đã xác định các trường hợp tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm covid mười chín.
Và triển khai các bước xử lý cần thiết.
Sở Y tế đã thực hiện phong tỏa và tiến hành phun khử khuẩn nhà thuốc Trường Giang.
Nơi trường hợp nghi nhiễm có đến mua thuốc và block C chung cư Văn Thánh.
Nơi ở của trường hợp nghi nhiễm.
Hiện nay ngành y tế đang khẩn trương truy vết các trường hợp F1, F2 của ca nghi nhiễm này.
Để tiến hành cách ly xét nghiệm.
Để ứng phó với dịch bệnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tiến hành tạm thời phong tỏa trong vòng 3 ngày để truy vết các trường hợp F1, F2.
Tập trung nhân lực lấy mẫu xét nghiệm đối với chung cư Văn Thánh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết kích hoạt các khu cách ly tập trung.
Chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị cần thiết để đón nhận người cách ly.
Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị và các bạn theo dõi tin tức về an ninh trật tự.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Lực lượng chức năng phường 25 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang xử lý đối với các tài xế công nghệ shipper tụ tập.
Không chấp hành quy định phòng chống.
Dịch Covid-19 theo chỉ thị số 10 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhóm tài xế này đậu xe san sát nhau, vô tư trò chuyện.
Khi thấy lực lượng chức năng thì một số người nhanh chóng chạy.
Có tổng cộng 16 tài xế vi phạm bị tạm giữ giấy tờ cá nhân.
Những trường hợp này được mời về Ủy ban Nhân dân phường 25 để làm việc.
Một shipper phân trần về lý do tụ tập.
Những lúc chưa nhận cuốc thì tụi mình thường dừng đậu nghỉ mệt.
Tại một địa điểm giống như bến bãi vậy, do thói quen mà quên mất quy định giãn cách.
Nhận thấy các tài xế cũng gặp khó khăn về kinh tế.
Nên cơ quan chức năng quyết định cảnh cáo, cho làm cam kết đối với những trường hợp vi phạm lần đầu.
Nếu tái phạm sẽ bị xử phạt với mức phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đối với hành vi tập trung đông người ở nơi công cộng.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4.
Một xe container đang đổ giúp cầu Bình Phước 2.
Phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ mất lái lật nhào.
Thời điểm trên xe container mang biển số 51C 920.
Chở theo thùng hàng loại 40 feet.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 hướng từ thành phố Thủ Đức về quận 12.
Khi vừa đổ hết dốc cầu Bình Phước 2.
Thuộc phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ lao vào giải phân cách.
Phương tiện tiếp tục tông gãy nhiều mét hàng rào bằng sắt giữa đường.
Rồi lao đầu qua hướng ngược lại lật ngang dẫn đến hư hỏng nặng.
do mất nhiều thời gian giải quyết khiến giao thông trên tuyến quốc lộ một
Bị ủng ứ kéo dài trong giờ cao điểm sáng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại công ty chế biến bột cá.
Thuộc thị xã La Ghi, khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu, vụ án mạng xảy ra bên trong công ty chế biến bột cá.
Anh Liêm là nhân viên của công ty.
Khi đang đứng trước sân thì bị một người đàn ông.
Đâm nhiều nhát nên quay lại giằng co tước dao.
Sau đó, chị Anh 32 tuổi là tạp vụ của công ty.
Cũng được phát hiện nằm thoi thóp với nhiều vết đâm.
Trong một phòng trọ nằm phía sau nhà máy.
Cả hai nạn nhân được đưa đến đi bệnh viện thị xã La Ghi cấp cứu.
Hung thủ sau khi gây án đã trốn khỏi hiện trường.
Mặc dù được cấp cứu nhưng chị Anh tử vong tại bệnh viện.
Còn anh Liêm được băng bó vết thương, hiện sức khỏe đã ổn định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra vụ án, đồng thời truy bắt hung thủ.
Quá trình giằng co, anh Liêm nhận ra người đâm mình là một thủ kho tại công ty.
Kính thưa quý vị, thời gian qua tình trạng vi phạm pháp luật.
Ở thanh thiếu niên tại Đồng Tháp diễn ra khá phổ biến.
Và thực trạng này thì đang nhận được sự quan tâm từ nhiều phía.
Và để hạn chế đến mức thấp nhất hành vi phạm tội.
Do thanh thiếu niên thực hiện.
Cần có các giải pháp mang tính chủ động cũng như là phòng ngừa.
Và được thực hiện thường xuyên, đồng bộ.
Theo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay được kiềm chế và kéo giảm hơn 30.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tuy nhiên, một số vụ phạm pháp hình sự do thanh thiếu niên thực hiện.
Có tính chất mức độ và hậu quả nghiêm trọng.
Như hành vi cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích, giết người.
Tân Lập, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành do Đặng Trung Tính.
Sinh năm 1999 và Đặng Đức Anh, sinh năm 2001, ngụ tỉnh Vĩnh Long.
Theo kết quả điều tra, do không có tiền tiêu xài.
Nên khi lưu thông trên đường gặp chị Phan Thị Ngọc Ánh.
Điều khiển xe mô tô có đeo sợi dây chuyền.
Nên hai đối tượng đã áp sát và giật dây chuyền của chị Ánh.
Điều đáng buồn là Tính và Anh là hai anh em ruột.
Đều nằm trong độ tuổi đôi mươi.
Do không xin được việc làm nên nảy sinh lòng tham nhất thời.
Và phải trả giá cho hành động của mình.
Gần đây nhất là vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại ấp 1 xã Phong Mỹ.
Huyện Cao Lãnh, khiến anh Trần Văn Khỏe.
Ngụ huyện Thanh Bình phải chuyển viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Đối tượng gây án là Đặng Khánh An sinh năm 2000.
Và Đặng Văn Rớt sinh năm 2001, cùng ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh.
Dù không hề có mâu thuẫn gì với anh Khỏe.
Chỉ là gặp nhau trên đường.
Nhưng An đã kiếm chuyện và dùng dao chém anh Khỏe bị thương.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt khẩn cấp về hành vi phạm tội của mình.
Lấy phương châm phòng ngừa là chính.
Bên cạnh việc kết hợp tuyên truyền vận động giáo dục.
Kiến thức pháp luật cho trong thanh thiếu niên.
Đơn vị còn thường xuyên phối hợp với các đơn vị địa phương tiến hành rà soát lên danh sách.
Các nhóm thanh thiếu niên hư có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Để tiến hành mời gọi hỏi răn đe giáo dục, không để các em tiếp tục vi phạm.
Đồng thời thường xuyên phối hợp tuần tra mật phục trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp.
Để kịp thời phát hiện, bắt, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thanh thiếu niên là đại diện cho thế hệ trẻ của đất nước.
Tuy nhiên hiện nay, thanh thiếu niên đang phải đối diện với nhiều cám dỗ.
Nhất là lối sống hưởng thụ nên dễ bị lôi kéo dẫn dụ vào tệ nạn ma túy.
Từ đó sinh ra các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Do đó đòi hỏi toàn xã hội, gia đình và nhà trường phải tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Nhịp nhàng để định hướng lý tưởng sống, giáo dục nhân cách đạo đức lối sống cho các em.
Nhằm giúp cho đối tượng này sống có trách nhiệm hơn với bản thân, gia đình và xã hội.